Trước diễn biến phức tạp của thời tiết trong mùa mưa bão, tỉnh Hải Dương đã chủ động tăng cường nhiều biện pháp.
Để bảo vệ hạn chế đến mức thấp nhất việc thất thoát thủy sản.
Xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương hiện có hơn 100 hộ nuôi trồng thủy sản trên diện tích 95 hectare.
Với các giống cá truyền thống, trong đó nhiều nhất là cá rô, trung bình một năm mỗi hộ gia đình thu hơn 10 tấn cá.
Để giảm thiểu tổn thất, bảo đảm an toàn cho các ao nuôi thả cá trong mùa mưa bão.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân trong phòng tránh thiên tai.
Thông báo kịp thời tình hình mưa bão để các gia đình sớm có phương án bảo vệ.
Trong cái mùa mưa bão này thì hội nông dân của xã này thường xuyên xuống thăm các mô hình của hộ chăn nuôi.
Tuyên truyền vận động cho hộ chăn nuôi làm sao là phải phòng chống trong mùa mưa bão.
Thứ nhất là phải khơi thông dòng chảy, cống rãnh phải thông thoáng, phải kiểm tra cái môi trường nước ao của mình.
Thường xuyên là hàng tháng là phải đảm bảo cái vệ sinh môi trường là phải tẩy bằng cái phương thức là tẩy thuốc và thay nước thường xuyên.
Để đảm bảo như thế là nguồn nước sạch sẽ thì nuôi con cá nó mới đảm bảo.
Toàn tỉnh Hải Dương hiện có hơn 3.000 lồng cá trên sông, trong đó khoảng 40% lượng cá chuẩn bị cho thu hoạch, 60%.
Còn lại phục vụ nhu cầu thị trường dịp cuối năm.
Trung bình một năm mỗi hộ gia đình thu gần 30 tấn cá.
Để nghề nuôi cá lồng phát triển, bảo đảm thu nhập cho bà con thì việc làm cần thiết là phải làm tốt công tác phòng chống thiên tai.
Mùa mưa lũ thì Ủy ban nhân dân xã đã có các cái thông báo gửi cho các cái hộ có cái sản xuất kinh doanh tại ngoài bãi sông.